Xảy ra tại huyện Con Plong, việc đề phòng để đảm bảo an toàn cho người dân là điều cần thiết. Nội dung này sẽ được phản ánh rõ hơn trong mục vấn đề và chính sách ít phút tới.